Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, những ngày qua, dư luận không khỏi xôn xao trước vụ tai nạn giao thông thảm khốc trên tuyến quốc lộ 2 đoạn qua huyện Yên Sơn, Tuyên Quang do ảnh hưởng quá mạnh sau va chạm. Trải qua hơn 10 ngày nhập viện, nạn nhân Nguyễn Văn Dũng, 22 tuổi, Hà Nội vẫn trong tình trạng hôn mê chưa tỉnh. Hiện các bác sĩ đang nỗ lực cứu chữa cho em trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Sinh ra trong gia đình thuần nông, bố là thợ xây, mẹ gánh hàng rong bán hoa quả.
Nguyễn Văn Dũng, 22 tuổi, ở xóm 7, thôn Thanh Chiểu, xã Phú Cường, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Bằng nỗ lực của bản thân thi đỗ vào đại học, mang theo ước mơ thoát cảnh vất vả như bố mẹ.
Nhưng ước mơ đó chưa kịp hoàn thành thì tai ương ập đến.
Trong vụ tai nạn thảm khốc giữa xe container và xe khách rạng sáng ngày 5 tháng 3.
Năm 2024 tại Tuyên Quang khiến 5 người tử vong tại chỗ.
Một người tử vong tại bệnh viện, Dũng là một trong 5 người chấn thương nặng nhất.
Khi vụ tai nạn xảy ra, Dũng đang là sinh viên năm thứ tư khoa công nghệ cơ khí.
Trường Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Hiện em đang điều trị ở khoa hồi sức tích cực 1, Bệnh viện Việt Đức.
Trải qua hơn 10 ngày nhập viện, Dũng vẫn trong tình trạng hôn mê chưa tỉnh.
Các bác sĩ cho biết Dũng bị chấn thương nặng và đang chờ phẫu thuật.
Các bác sĩ đang nỗ lực cứu chữa em trong phòng chăm sóc đặc biệt.
Trước khi bị tai nạn, Dũng là thanh niên khỏe mạnh, ngoan ngoãn, thương bố mẹ.
Ngoài giờ học, Dũng tranh thủ chạy Grab làm shipper để có tiền đỡ đần bố mẹ nuôi hai em gái ăn học.
Một em đang là sinh viên năm thứ nhất trường Đại học Kinh doanh Công nghệ Hà Nội và một em đang học lớp 6 ở quê.
Hoàn cảnh gia đình Dũng khó khăn, mẹ gầy yếu.
Năm 2023, mẹ Dũng bị tai nạn, tay bị hoại tử xương không làm được việc nặng.
Thu nhập bấp bênh, bố em làm thợ xây, công việc nặng nhọc mà thu nhập chả được là bao.
Ngồi thất thần bên con trong bệnh viện, mẹ Dũng không kìm được nước mắt cho biết chị thương con nhưng không biết làm thế nào.
Khi xuống viện nhìn con bất tỉnh, mặt biến dạng, chị Như cắt từng khúc ruột.
Mong sao bác sĩ và mọi người quan tâm, cứu giúp Dũng để có thể sớm bình phục.
Mắt thâm quầng sau nhiều đêm thức trắng, bố Dũng xót xa cho hay.
Dũng chấn thương rất nặng nên phải điều trị dài ngày.
Hiện mỗi ngày tiền viện phí và mua thuốc mất hơn 3 triệu đồng.
Sắp tới khi phẫu thuật có thể phải mất 6 đến 8 triệu đồng một ngày.
Cả hai vợ chồng anh đều ở viện để chăm sóc Dũng, không đi làm được.
Từ khi gặp tai nạn nghiêm trọng, Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ban An toàn giao thông tỉnh Tuyên Quang, bạn học, gia đình.
Các anh chị em cùng quê cũng đã đến thăm hỏi, động viên và chia sẻ với gia đình Dũng.
Hiện Dũng đang chờ được phẫu thuật và sẽ cần trải qua nhiều ca phẫu thuật phức tạp trong thời gian dài sắp tới.
Ngoài việc mong muốn nhà trường tạo điều kiện về bảo hiểm và các chế độ bảo lưu học tập trong thời gian Dũng phải điều trị.
Gia đình em cũng hy vọng nhận được sự sẻ chia, hỗ trợ từ các nhà hảo tâm, các mạnh thường quân để phần nào trang trải chi phí phẫu thuật và điều trị giúp em Dũng sớm bình phục.
Liên quan đến vụ việc trên, tài xế điều khiển xe khách, một trong những nạn nhân may mắn thoát khỏi lưỡi hái tử thần vẫn chưa hết bàng hoàng.
Kể lại giây phút choáng váng khi chứng kiến cảnh tượng tàn khốc diễn ra trước mắt.
Anh Phan Văn Quý, sinh năm 1990.
Trú tại Hà Giang, tài xế xe khách biển kiểm soát 23F 000XX bị nạn nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng.
Mọi thứ chỉ diễn ra trong tích tắc.
Hôm qua vào khoảng 1:30, 2 giờ kém, tôi đang di chuyển rất chậm rãi vì chuẩn bị tới đoạn cua tay áo.
Lúc ấy tôi đang chở 24 người.
Trên xe có hai lái xe để lái luân phiên và một phụ xe.
Khi chưa tới khúc cua, thấy ánh đèn ngược chiều đi rất nhanh, tôi đã giả phanh và đi chậm lại.
Bất chợt, xe container lao nhanh tới rồi bị lật về phía xe tôi.
đè lên 1/2 xe khách.
Khi xảy ra tai nạn, đầu óc tôi choáng váng.
Khi bừng tỉnh, cảnh tượng hành khách gặp nạn khiến tôi còn sốc hơn.
Dù là tài xế có gần 20 năm kinh nghiệm và qua lại cung đường này nhiều lần.
Nhưng mỗi khi đến khúc cua này, tôi luôn đi chậm vì đoạn đây là đoạn cua kép rất dễ xảy ra tai nạn.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Tài xế xe container Levante sinh năm 1985 ở xã Hoành Sơn, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Lần đầu tiên vận chuyển hàng từ Hà Nội lên Hà Giang, không quen đường.
Khi lưu thông đến đoạn đường trên thì xảy ra tai nạn.
Là người dân gần hiện trường vụ tai nạn, anh Trần Xuân Thuận ở xã Tứ Quận bàng hoàng kể lại.
Khoảng hơn 1 giờ ngày năm tháng 3, tôi đang ngủ thì nghe thấy tiếng nổ lớn.
liền mở cửa chạy ra ngoài thì thấy cảnh tượng kinh hoàng.
Nhiều nạn nhân vụ tai nạn nằm dưới rãnh thoát nước, một số người bị biến dạng phần mặt.
Có người đã nắm lấy tay tôi cầu cứu.
Lập tức tôi gọi điện cho lực lượng dân quân xã Tứ Quận và hô hào hàng xóm tới cứu giúp.
Chị Hoa cũng cho biết, sau tai nạn, các nạn nhân bị thương nằm la liệt trước cửa nhà chị.
Do ở nhà một mình nên lúc đầu chị sợ không dám mở cửa, chỉ chắp tay cầu mong mọi người bình an.
Sau khi bình tĩnh lại, chị cùng với mọi người tiếp nước, lấy khăn lau cho các nạn nhân và động viên, an ủi các gia đình.
Theo chị Hoa, vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua gấp, luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Danh tính các nạn nhân tử vong được xác định là LHHQ, sinh năm 1989, trú tại xã Bình Hòa, huyện Thuận An, tỉnh Bình Dương.
VTMT, sinh năm 1988, trú tại xã Tân Thành, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
VHC sinh năm 1987, trú tại xã Thụy Văn, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
TNTGV, sinh năm 2000, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Và VCC sinh năm 1987, trú tại xã Mỹ An, huyện Thạch Phú, tỉnh Bến Tre.
Tương tự tại Lạng Sơn cũng từng xảy ra một vụ tai nạn giao thông vô cùng nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra xác định, chiếc xe khách 16 chỗ khi qua đoạn đường dốc cua do trời tối không có đèn đường.
Đã đâm vào phần đuôi bên trái của ô tô đầu kéo đang dừng đỗ, sau đó va chạm với xe đầu kéo ngược chiều.
Cú va chạm liên hoàn đã khiến 5 người tử vong và 9 người khác bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ giao thông xảy ra, Giám đốc Công an tỉnh Thái Hồng Kông.
và các đồng chí phó giám đốc phụ trách lĩnh vực giao thông, điều tra đã trực tiếp đến hiện trường để chỉ đạo.
Đồng thời báo cáo lãnh đạo tỉnh.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn Hồ Tiến Thiệu đã trực tiếp đến các cơ sở y tế.
Tại huyện Chi Lăng và Hữu Lũng để chỉ đạo công tác cứu chữa các nạn nhân.
Hỗ trợ ban đầu 10 triệu đồng một gia đình nạn nhân tử vong, 5 triệu đồng một nạn nhân bị thương.
Đồng chí Dương Xuân Huyên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh.
Trực tiếp cùng đồng chí giám đốc công an tỉnh đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn nhân, phân luồng điều tiết giao thông.
Đến 6 giờ 30 phút cùng ngày, các phương tiện đã lưu thông bình thường trên tuyến quốc lộ 1A.
Thông qua khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng sơ bộ xác định nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Là do quốc lộ 1A là đoạn đường dốc cua, do trời tối không có đèn đường nên vào lúc 2 giờ 10 phút ngày 31 tháng 10.
Tại km 70 830 quốc lộ 1A, thuộc địa phận thôn Rừng Cấm, Trầm Non, xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Khi xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ, biển kiểm soát 14B 03657 do Quách Đình Trọng, sinh năm một nghìn.
Trú tại tổ 23, khu 3, phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
điều khiển đi theo hướng Lạng Sơn Hà Nội. Trên xe có một lái xe và 15 hành khách.
đã va chạm với ô tô đầu kéo biển kiểm soát 98C 01645 kéo theo sơ mi rơ móc 98R.
Trên xe chở xi măng do Nguyễn Văn Tuân, sinh năm 1985, trú tại Liễu Ngạn, Hoàng Vân, Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Điều khiển bị hỏng máy, đang đỗ cùng chiều phía trước, có đặt vật cảnh báo phía sau, cách đuôi xe khoảng 16 mét.
Sau đó, tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 77H 04115 kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát 77R.
Do Nguyễn Thành Bảo, sinh năm 1996, trú tại Thanh Lương, Ân Tín, Hoài An, Bình Định điều khiển.
đi ngược chiều hướng Hà Nội Lạng Sơn.
Hậu quả làm 4 người tử vong tại chỗ, 11 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Sau đó tiếp tục có một người tử vong.
Tại hiện trường, xe ô tô khách 16 chỗ bị biến dạng hoàn toàn, sườn xe bị xé toạc sau vụ va chạm kinh hoàng.
Đầu xe vỡ nát, lộ cả động cơ bên trong, trên mặt đường còn in hằn dấu vết bánh xe.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
đã đến hiện trường chỉ đạo công tác điều tra và khắc phục hậu quả của vụ tai nạn giao thông trên.
Các nạn nhân tử vong bao gồm.
Cao Văn Toản sinh năm 1992, chú Quang Hanh, Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Ngô Thị Nga, sinh năm 1971.
Bùi Thị Thủy, sinh năm 1970.
Trần Thị Thanh, sinh năm 1952.
Bùi Đức Thuận, sinh năm 1980.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe khách có 15 hành khách, cả tài xế.
Đi lễ một đền ở huyện Hữu Lũng.
Tỉnh Lạng Sơn về Quảng Ninh.
Khoảng 9 giờ ngày 31 tháng 10.
Ba trong sáu nạn nhân bị thương được đưa vào trung tâm y tế huyện Chi Lăng để được xử lý vết thương.
Những trường hợp này bị thương nhẹ hơn nên sau khi thăm khám.
Trung tâm đã đồng ý cho nạn nhân chuyển về quê ở tỉnh Quảng Ninh để tiếp tục theo dõi, điều trị.
Ba trường hợp còn lại bị chấn thương phần mặt, sườn đã được điều trị.
Và có thể chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh tiếp tục theo dõi theo nhu cầu.
Bà Mai Thị Bông, thành phố Hạ Long, nạn nhân vụ tai nạn kể lại.
Lúc lên xe ngồi bà còn thức, nhìn ra đường khá tối.
Đột nhiên có tiếng va chạm rất mạnh, bà ngất đi.
Vài phút sau, bà Bông tỉnh lại, thấy xung quanh mọi người kêu khóc.
Cánh cửa xe bật ra, bà nhanh chóng bỏ ra khỏi xe.
Bà Bông bị thương ở mắt.
Bà Võ Thị Hà ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, nạn nhân vụ tai nạn kể lại.
Sau khi lễ xong tại ngôi đền ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn, đoàn khách ra xe về.
Vừa đi được vài km, xe ô tô gặp nạn.
Thời điểm đó, đa số người có mặt trên xe đang ngủ.
Khi nghe tiếng động mạnh, tiếng la hét thất thanh, bà vội vàng tìm kiếm người thân.
Gia đình bà Hà có ba người đi chuyến xe này, gồm hai vợ chồng và người em chồng.
Tất cả đều bị thương.
Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng Nguyễn Tiến Lâm thông tin.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10, trung tâm nhận được tin báo và yêu cầu hỗ trợ cấp cứu người gặp nạn.
Đơn vị đã ngay lập tức điều động cán bộ, y bác sĩ cùng xe cứu thương đến hiện trường, đưa 7 nạn nhân về điều trị.
Trong đó, một trường hợp được phát hiện đã tử vong khi đến trung tâm.
Khoảng 3 giờ cùng ngày, khi về đến trung tâm y tế huyện, các nạn nhân bị thương vẫn trong tình trạng hoảng loạn.
Bác sĩ đã kiểm tra, kịp thời xử lý chấn thương, đồng thời động viên nạn nhân yên tâm điều trị.
Trung tâm Y tế huyện Hữu Lũng tiếp nhận 4 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn.
Hai trường hợp nặng sau khi được kiểm tra, các y bác sĩ tiến hành mổ cấp cứu.
Ca mổ thành công, một người xin chuyển về bệnh viện tại Quảng Ninh, một người điều trị tại trung tâm.
Hai trường hợp còn lại xin chuyển lên Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội.
Vụ tai nạn xe khách nghiêm trọng khiến 5 người tử vong ở Tuyên Quang đến nay vẫn khiến dư luận vô cùng bàng hoàng.
Hy vọng phép màu sẽ đến với em Nguyễn Văn Dũng, sẽ sớm bình phục trở lại để tiếp tục viết tiếp ước mơ còn đang dang dở của mình.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.